Ca thu hồi hơn 18.000 chai tương ớt Chinsu. Chào mừng quý vị đã đến với chương trình Thương trường và Pháp luật của Truyền hình Nhân dân.
Thưa các quý vị, một hạt gạo của Việt Nam muốn xuất khẩu thành công vào Nhật Bản.
Phải vượt qua 500 tiêu chuẩn, quy chuẩn quốc gia mà nước này đặt ra cho hạt gạo của nước ngoài muốn vào Nhật Bản.
Và mới đây nhất, Trung tâm Y tế Cộng đồng của thành phố Osaka, Nhật Bản.
Đã buộc một công ty Nhật Bản phải thu hồi hơn 18.000 chai Chinsu nhập.
Mà họ đã nhập từ tháng 10 năm 2018 với lý do là.
Trong cái thực phẩm nhập khẩu này có một cái chất bảo quản mà chưa được kiểm định sử dụng ở Nhật Bản.
Và vi phạm cái quy định về luật nhãn hiệu cũng như là luật về bảo vệ vệ sinh an toàn thực phẩm của Nhật Bản.
Từ 11 tháng 4 năm 2018, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc cũng đã gia tăng các yêu cầu về chất lượng, về nhãn hiệu.
Và đặc biệt là xuất xứ của hàng nông sản nhập khẩu vào Trung Quốc.
Hàn Quốc thì đã cũng từ năm 2018 đã buộc đưa ra một quy định.
Là phải kiểm dịch 100% các nông sản nhập khẩu vào nước này.
Ấn Độ thì đưa ra quy định là hạt tiêu của nước ngoài muốn nhập khẩu vào Ấn Độ.
Buộc phải được bán với cái giá cao hơn cái giá tối thiểu mà nước này quy định.
Tất cả những cái sự kiện đó đang làm dấy lên lo ngại về hàng rào kỹ thuật.
Vậy thì hàng rào kỹ thuật là cái gì?
Bản chất của nó, cơ sở pháp lý của nó.
Tác động của nó cũng như là các kinh nghiệm quốc tế để vượt qua nó.
Tất cả những câu hỏi này chúng ta sẽ được đề cập trong cái chương trình ngày hôm nay.
Với sự hỗ trợ của hai chuyên gia hàng đầu.
Chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Chuyên gia cao cấp đến từ Bộ Tài chính.
Xin được giới thiệu luật sư Trương Thanh Đức.
Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty luật Basico.
Xin cảm ơn hai vị đã đến với chương trình.
Trước khi chúng ta vào chương trình.
Xin hai vị chuyên gia cùng với quý vị chúng ta xem một.
Phóng sự do Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Xây dựng và vượt qua hàng rào kỹ thuật là xu hướng và thách thức.
Thời đại hội nhập và toàn cầu hóa.
Tuy nhiên, không phải ai cũng biết.
Xu hướng bảo hộ dường như càng thể hiện rõ ràng hơn.
trong những tháng đầu năm hai nghìn mười tám
Một số nước thậm chí sẵn sàng vi phạm quy định của WTO.
Để bảo hộ sản xuất trong nước.
Kể cả các nước lớn như Mỹ, Trung Quốc, Nhật Bản.
và các nước đất nước
Hàn Quốc.
Bằng việc đưa ra các rào cản kỹ thuật.
Rào cản thương mại.
Và ngày càng có xu hướng gia tăng.
Cũng gây khó khăn cho việc xuất khẩu nông sản của Việt Nam.
Xuất khẩu nông sản Việt thời gian qua.
Đã và đang đối diện với hàng loạt rào cản thương mại.
Như chương trình thanh tra và áp thuế.
Chống bán phá giá.
Đối với cá da trơn, tôm vào Hoa Kỳ.
Lệnh tạm dừng nhập khẩu.
Đối với mặt hàng thủy sản từ Việt Nam.
Vào Ả Rập Xê Út.
Ấn Độ áp dụng biện pháp áp đặt mức giá tối thiểu.
Đối với hồ tiêu nhập khẩu.
Quy định mới kiểm dịch 100%
Các lô hàng thủy sản xuất khẩu vào Hàn Quốc.
Áp dụng từ ngày 1 tháng 4 năm 2018.
Chính sách truy xuất nguồn gốc quả vải của Trung Quốc.
Xuất khẩu tôm của Việt Nam sang Mỹ sụt giảm.
Vì thuế chống bán phá giá tăng cao.
Còn cá tra cũng gặp trở ngại.
Ở cả hai thị trường chủ lực là EU và Mỹ.
Bị ảnh hưởng từ chương trình thanh tra cá da trơn.
Từ ngày 1 tháng 8 năm 2017.
Và thuế chống bán phá giá tôm và cá tra.
Xuất khẩu cá tra sang Mỹ giảm 10%.
Xuất khẩu tôm cũng giảm 7,5%.
Xu hướng mới cần lưu ý.
Đó là ngày một nhiều các tiêu chuẩn và quy trình.
Thủ tục đánh giá, kiểm tra, chứng nhận.
Không phải do các cơ quan nhà nước ban hành.
Hoặc áp đặt.
Mà do nhiều nhóm có chung lợi ích.
Cùng ý tưởng.
Hoặc thế giới quan xây dựng và khuyến khích áp dụng.
Các tiêu chuẩn và quy trình thủ tục như vậy.
Được gọi chung là tiêu chuẩn tư nhân.
Và hệ thống tự nguyện.
Một số các tiêu chuẩn tư nhân.
Cũng được các thị trường, cơ quan nhà nước công nhận.
Và trở thành rào cản thực sự.
Đối với hàng xuất khẩu từ các nước đang phát triển.
Nếu không đáp ứng các yêu cầu của chúng.
Thông qua các chứng chỉ tương đương.
Vì khá tốn kém về tiền bạc.
và thời gian để có những chứng chỉ như vậy.
Vâng, thưa hai vị chuyên gia.
Hàng rào kỹ thuật là cái gì?
Mà chúng ta hầu như hàng ngày.
Hầu như trên các ấn phẩm đều có lắng nghe tới.
Trước hết xin hỏi Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Theo ông thì khái niệm nội hàm.
Và đặc biệt là bản chất của hàng rào kỹ thuật là gì?
Trong cái quan hệ thương mại quốc tế.
Thực ra khi nói đến hàng rào kỹ thuật.
Trong cái quan hệ thương mại quốc tế.
Đó là những cái quy chuẩn.
Những cái quy định của một cái quốc gia.
Đối với những cái hàng hóa nhập khẩu.
Và tiêu thụ.
Trên cái lãnh thổ của quốc gia đó.
Nó bao hàm.
Ba cái nội dung cơ bản.
Liên quan đến cái việc.
Quy định các cái quy cách chất lượng.
Của sản phẩm hàng hóa.
Mà cái quốc gia đó chấp nhận.
Cái thứ hai.
Đó là nó.
Liên quan đến cái việc.
Đảm bảo cái quyền lợi của người tiêu dùng.
An toàn vệ sinh thực phẩm.
Cũng như các cái tiêu chuẩn.
Của cuộc sống do cái quốc gia đó.
Và cái thứ ba.
Đó là liên quan đến cái việc.
Bảo vệ môi trường.
Đảm bảo các cái yêu cầu về mặt sinh thái.
Cái việc mà sản xuất, kinh doanh và tiêu thụ.
Theo cái quy trình.
Như chúng ta đang nói.
Đó là cái quy trình xanh.
Đảm bảo cái an toàn môi trường.
Cho các cái thế hệ tương lai.
Thì đây chính là cái nội hàm cơ bản.
Mà các cái quốc gia người ta quy định.
Để từ đó làm cơ sở.
Cho cái việc xem xét.
Và xử lý.
Những cái hàng hóa.
Được.
Lưu thông trên thị trường.
Cũng như được nhập từ các cái quốc gia khác.
Vào cái thị trường đó.
Thưa luật sư Trương Hình Đức.
Vậy thì ở góc độ pháp lý của mình.
Theo ông thì là.
Các cái hàng rào kỹ thuật này là do ai đặt ra?
Và về cơ sở pháp lý của nó.
Tính chất pháp lý của nó như thế nào?
Thì về cái chung là.
Nó sẽ theo những cái hiệp ước, hiệp định.
Các nước ký với nhau.
Điển hình nhất là cái.
Về thương mại quốc tế.
Phổ biến rộng rãi.
Những cái nguyên tắc, những cái quy định chung.
Từ đấy các nước sẽ đặt ra những quy định riêng của mình.
Làm sao để tránh vi phạm.
Cái hiệp định chung.
Thế còn về cái tiêu chuẩn.
Thì ở một khía cạnh khác.
Thì tôi cho rằng là.
Hiện nay các nước cũng như nước mình.
Thừa nhận rất nhiều cái tiêu chuẩn khác nhau.
Từ cái tiêu chuẩn của doanh nghiệp xí nghiệp.
Cho đến tiêu chuẩn vùng, tiêu chuẩn địa phương.
Tiêu chuẩn quốc gia.
Rồi cao hơn nữa là chúng ta có nói tiêu chuẩn quốc tế.
Thì cái hàng rào thuế quan này.
Nó sẽ không phải là tiêu chuẩn của vùng.
Của ngành, của địa phương được.
Mà nó sẽ là tiêu chuẩn tối thiểu của quốc gia.
Hoặc là của quốc tế.
Và tôi thì tôi tiếp cận một góc độ khác.
Thì tôi hiểu nôm na đấy là.
Thứ nhất là nó đảm bảo cái tiêu chuẩn, quy chuẩn.
Kỹ thuật yêu cầu về hàng hóa.
Về sản phẩm nhập khẩu vào nước đó.
Tất nhiên là để bảo vệ môi trường.
Bảo vệ người tiêu dùng.
Có thể tiêu chuẩn nước này cao, nước kia thấp, vân vân.
Nhưng một cái ý thứ hai.
Mà hiện nay nó có xu thế.
Nó trở thành phổ biến.
Giữa cái hàng rào và cái thuế quan.
Thì có khi có những cái.
Thời điểm trước sau.
Có khi hàng rào thuế quan xuất hiện trước.
Cái hàng rào kỹ thuật xuất hiện sau.
Và có thể ngược lại.
Nhưng hiện nay làm xu thế.
Đấy là bảo vệ sản xuất trong nước.
Bảo vệ hàng nội địa.
Bảo vệ cái doanh nghiệp trong nước.
Thì cũng thường xuyên.
Xảy ra cái tình trạng là.
Đặt cái hàng rào thay vì thuế.
Giảm về không.
Rồi hội nhập.
Rồi đối xử công bằng.
Thì người ta sẽ ngăn chặn.
Bằng cái hàng rào kỹ thuật.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Luật sư Đức có nói về vấn đề.
Xu thế, xu hướng của các hàng rào kỹ thuật này.
Thế thì ở góc độ nghiên cứu của mình.
Thì phó giáo sư có thể nêu rõ.
Một số những xu hướng nổi bật.
Trong cái việc mà xây dựng và triển khai.
Thực hiện các cái hàng rào kỹ thuật này.
Ở tầm quốc tế không ạ?
Về mặt nguyên tắc ấy.
Thông thường ở các cái quốc gia.
Người ta đều mong muốn.
Có những cái biện pháp.
Để bảo hộ cho cái nền sản xuất trong nước.
Và đây là một cái nguyên tắc.
Mà nó không, nó bất thành văn.
Nhưng mà hầu hết các quốc gia trên thế giới.
Thì đều mong muốn rằng.
Các cái doanh nghiệp của mình.
Có thể được bảo hộ.
Thông qua các cái biện pháp kỹ thuật.
Và các hàng rào kỹ thuật này.
Và để mà làm được cái việc đó ấy,
Thì hiện nay nó ngày càng khó hơn.
Vì lý do là.
Cái trào lưu hội nhập.
Kinh tế quốc tế nó sâu rộng.
Cái hàng rào.
Thuế quan và phi thuế quan.
Nó được giảm thấp.
Chúng ta biết rằng cái hàng rào phi thuế quan.
Thì nó rất là nhiều thứ.
Và đặc biệt trong đó có liên quan đến.
Các cái hạn ngạch.
Rồi hạn mức xuất khẩu, nhập khẩu, vân vân.
Thì đến bây giờ hầu như là những cái này.
Cũng bị là bãi bỏ.
Rất nhiều khi mà tham gia vào.
Các cái khu vực tự do.
Và chính vì cái lẽ đó cho nên.
Các cái quốc gia đi tìm đến.
Những cái phương thức khác.
Để bảo hộ cho cái sản xuất trong nước.
Bằng cái việc là họ đặt ra.
Những cái tiêu chuẩn mà có thể.
Phù hợp với họ, tương đối gần với họ.
Và không vi phạm các cái quy định chung.
Của các cái luật pháp quốc tế.
Của các tổ chức như WTO.
Hay là của.
Các tổ chức quốc tế khác.
Về mặt sản phẩm hay chất lượng.
Và đặc biệt là trong cái trào lưu chung.
Khi mà chúng ta nói đến.
Cái kinh tế xanh, đến cái phát triển.
Cái kinh tế.
Gọi là tái tạo.
Thì rõ ràng là.
Các cái quốc gia cũng như các chính phủ.
Người ta rất mong muốn.
Là dựa vào đây để mà.
Đưa ra những cái.
Mặt hàng hoặc là những cái tiêu chuẩn.
Nó liên quan đến.
Cái việc bảo vệ môi trường.
Bảo vệ sức khỏe cho người tiêu dùng.
Và bảo vệ.
Quy trình sản xuất.
Mang tính chất xanh.
Và đây chính là một cái hàng rào.
Mà được đặt ra với nhiều quốc gia.
Trên thế giới khi mà.
Cái năng lực sản xuất.
Nó còn bị hạn chế.
Luật sư Đức thì nói đến cái xu hướng là.
Có nhiều chủ thể.
Đặt ra các hàng rào kỹ thuật.
Và hàng rào này có nhiều cấp độ.
Cấp quốc gia, thậm chí cấp tỉnh.
Đúng không ạ? Nhưng mà tính bắt buộc cũng rất là cao.
Phó giáo sư Đinh Trọng Thịnh thì đưa ra.
Các cái xu hướng liên quan vấn đề sự đa dạng hóa.
Của các hàng rào cũng như là sự phức tạp hóa.
Và ngày càng cao dần trong cái yêu cầu.
Thế còn thì mục tiêu của nó là cái gì?
Và đặc biệt là cái vai trò của những nguyên tắc.
Thực hiện các hàng rào kỹ thuật này ra sao?
Như chúng ta đã nói đấy.
Có một cái mục tiêu mà nó bất thành văn.
Đó là người ta mong muốn.
Bảo hộ cho cái ngành sản xuất.
Nào đó ở.
Cái quốc gia khi mà họ đặt ra.
Cái hàng rào đó.
Cái điều thứ hai mà người ta có thể nói.
Một cách rất rõ ràng, rõ ràng.
Đó là họ mong muốn.
Nâng cao cái chất lượng sản phẩm.
Đảm bảo cái quy cách.
Cũng như quy chuẩn kỹ thuật.
Để từ đó nâng cao.
Cái năng suất.
Cái hiệu quả cho cái quá trình sản xuất kinh doanh.
Hoặc tiêu thụ cái sản phẩm hàng hóa đó.
Và cái thứ ba.
Người ta có thể nói đến cái việc là.
Đảm bảo cái quyền lợi cho cái người tiêu dùng.
Đặc biệt là.
Cái an toàn về môi trường.
Và chính vì cái điều này ấy, thì rõ ràng là.
Các cái tiêu chuẩn kỹ thuật.
Nếu như dựa trên những cái điều đó.
Thì sẽ không những là được người tiêu dùng ủng hộ.
Mà được các tổ chức quốc tế.
Sẵn sàng công nhận.
Và thừa nhận.
Cũng như các cái tổ chức phi chính phủ.
Khi mà họ đưa ra những cái tiêu chuẩn.
Phù hợp với cái yêu cầu.
Về sản phẩm xanh.
Về cái tiêu dùng bảo vệ môi trường.
Về cái sản phẩm tái tạo.
Là tính pháp lý thì đã cao nhưng mà tính tự nguyện cũng rất là cao.
Tính tự nguyện ở đây rất cao.
Và rõ ràng ở đây khi mà.
Cái việc mà chúng ta.
Có chấp nhận hay không?
Thì cũng không quan trọng, bởi vì nếu như.
Cái người tiêu dùng người ta đã mong muốn như thế.
Mà anh không đáp ứng được.
Thì có nghĩa là anh cũng không bán được. Nếu anh.
Mà nhà nước có không kiểm định phải không ạ?
Thì người tiêu dùng người ta cũng không dùng.
Và không dùng thì rõ ràng anh cũng không bán cả.
Và đấy là cái đáp trả cuối cùng của thị trường. Đúng rồi, đấy là.
Rất là cảm ơn Phó Giáo sư Đinh Trọng Thịnh.
Đã nhấn mạnh.
Cái vai trò mục tiêu.
Của các hàng rào kỹ thuật đó là bảo vệ người tiêu dùng.
Đó là bảo vệ nền sản xuất nội địa.
Đó là đảm bảo cái cân đối của các.
Chỉ số vĩ mô nhất là xuất nhập khẩu.
Và đặc biệt là để bảo vệ môi trường.
Thế thì phải chăng là các hàng rào kỹ thuật này cứ được đặt ra tùy tiện?
Thoải mái áp dụng vô tư.
Và áp dụng một phía.
Hay là nó có những nguyên tắc nào đó trong vấn đề xây dựng và áp dụng?
Các cái hàng rào kỹ thuật này, luật sư có thể nói rõ.
Thứ nhất thì tôi muốn nói thêm.
Về một chút là.
Cái tiêu chuẩn của các.
Cái hiệp hội tiêu dùng của người tiêu dùng đặt ra chẳng hạn.
Thì nó có ý nghĩa.
Thực tế nó không còn.
Lý thuyết, không còn là pháp lý đơn thuần nữa.
Mà là cái mong muốn, cái nhu cầu.
cái tiếng nói của chính người tiêu dùng
Sức mạnh quyền lực của người tiêu dùng.
Chính phủ, nhà nước sinh ra là để phục vụ.
Dân, trong đó là người tiêu dùng.
Nền kinh tế hàng hóa.
Thì không thể nào không chấp nhận.
Không thể nào không tôn trọng.
Những cái ý kiến, những cái yêu cầu.
Của người tiêu dùng.
Thế còn cái việc đặt ra như thế nào?
Thì về nguyên tắc thế giới.
Ví dụ như là Tổ chức Thương mại Thế giới.
Hoặc là một số tổ chức khác hay các cái hiệp định.
Đa phương, song phương tham gia thì đều ít nhiều.
Có đề cập đến.
Nếu như anh vượt quá.
Thì nó sẽ vi phạm luật chơi.
Người ta sẵn sàng kiện ra.
Quốc tế hay là các tổ chức liên quan.
Để chấp nhận bác bỏ.
Hay là đồng ý với cái.
Rào cản đấy hay không.
Nó là quan hệ có đi có lại.
Anh mà đặt ra để hạn chế người ta.
Người ta hoàn toàn có thể cũng đáp trả.
Đặt ngược lại.
Thì anh có đặt ra cái hợp lý hay không?
Đặt ra cái cho số đông, cho cái chung hay không.
Hay anh nhằm đến một.
Sản phẩm nào, một quốc gia nào đấy.
Thì chắc chắn là sẽ bị phản ứng.
Bằng biện pháp pháp lý.
Biện pháp kỹ thuật.
Hay là biện pháp kinh tế.
Và thế giới người ta cũng sẽ nhìn vào.
Chứ không phải là đơn giản là.
Anh muốn làm thế nào thì làm.
Phải có lý.
Phải có lý có tình.
Và đặc biệt là như.
Phó giáo sư Thịnh đã nói.
Thì ngoài cái việc là bảo vệ hàng trong nước.
Bảo vệ tiêu dùng, nâng cao chất lượng.
Thì một cái nhân văn.
Một cái nhân hợp lý.
Mà bây giờ cái xu thế chung.
Của thế giới nó khác với ngày xưa.
Là sản xuất tiêu dùng là thiếu thốn là.
Có mà nhập, có mà xuất.
Là cũng đã tốt rồi.
Bây giờ xu thế là dư thừa.
Là phát triển kinh tế hàng hóa.
Là tăng trưởng kỹ thuật công nghệ rất là mạnh.
Cho nên là hướng tới cái chất lượng.
Rất là cảm ơn luật sư Trương Thanh Đức.
Đã nhấn mạnh những cái nguyên tắc liên quan tới vấn đề.
Sự hợp lý, sự hợp tình.
Sự bình đẳng, yêu cầu về sự đáp trả.
Cũng như là chống phân biệt đối xử.
Trong các cái xây dựng hàng rào kỹ thuật này.
Thế còn thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Hồng Thịnh.
Những cái hàng rào kỹ thuật.
Mà chúng ta đang phải đối diện.
Thì phó giáo sư có thể phân tích.
Và có một cái sự làm rõ không?
Về bản chất của cái việc mà EU.
Đang giơ thẻ vàng đối với.
hàng thị sản của việt nam xuất khỏi hàng eu
phải chẳng đây cũng là hàng học kỹ thuật mà eu đặt ra
Phải chăng chúng ta đang vi phạm các cái quy định?
Về hàng rào kỹ thuật này.
Mà phải khiến cái tình trạng nó bị kéo dài.
Và phó giáo sư có nhận xét gì về tình trạng này nói chung?
Thì đây thực sự là một cái hàng rào kỹ thuật.
Người ta đòi hỏi chúng ta.
Có cái việc là.
Phải đảm bảo các cái mặt hàng.
Nông lâm thủy hải sản của chúng ta.
Nó nằm trong cái chuẩn mực.
Về các cái dư lượng kháng sinh.
Cũng như các cái yêu cầu.
Về chăn nuôi.
Cũng như là khai thác.
Đặc biệt là với khai thác ấy.
Thì anh phải làm rõ được.
Cái thương trường khai thác.
Cái thời gian khai thác.
Anh xử lý các cái hàng hóa đó.
Và từ đó ấy,
Để có được các cái thẻ.
Cụ thể cho.
Cái xuất xứ.
Của từng cái lô hàng.
Một cách đầy đủ và rõ ràng.
Có như vậy thì nó mới liên quan đến cái việc là.
Nó đúng với cái thẩm quyền.
Đúng với cái thời gian.
Và đúng với cái lãnh thổ của quốc gia.
Vâng, rất là cảm ơn phó giáo sư.
Đã có những cái phân tích rất là xác đáng.
Và cũng rất là cụ thể.
Vụ việc thẻ vàng.
Và rõ ràng ở đây là chúng ta có biết.
Và có hiểu rằng chúng ta đang đối diện với hàng rào kỹ thuật.
Mà do EU đặt ra.
Cũng vì lợi ích chung.
Và chúng ta cũng đã có những cái cơ sở.
Giáo dục pháp lý cho người dân.
Nhưng mà có những cái hạn chế nhất định.
Trong cái thực tiễn triển khai của ngư dân.
Cũng như của doanh nghiệp, đúng không ạ?
Vâng, thưa các quý vị.
Có thể nói là trên thế giới.
Các hàng rào kỹ thuật ngày càng đặt ra.
Một cách nó cao hơn.
Phức tạp hơn.
Đòi hỏi chúng ta phải nỗ lực vượt qua.
Kinh nghiệm thế giới.
Để vượt qua hàng rào kỹ thuật như thế nào?
Việt Nam cần phải làm gì?
Để nhanh chóng vượt qua.
Và khai thác tốt.
Các cái cơ hội xuất khẩu.
Chúng ta sẽ đến với các cái câu hỏi này.
Trong cái phần 2 của chương trình.
Và trước hết xin mời quý vị.
Cùng hai vị chuyên gia chúng ta xem.
Cái phóng sự mới.
Do Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Nâng cao chất lượng sản phẩm.
Nhận diện và đáp ứng các quy định.
Tiêu chuẩn kỹ thuật của thị trường nước nhập khẩu.
Là hết sức quan trọng.
Các doanh nghiệp cần xây dựng quan hệ.
Bạn hàng chiến lược và lâu dài.
Tham gia các chuỗi cung ứng ở thị trường mục tiêu.
Sẽ là nhân tố hỗ trợ tích cực.
Cho các doanh nghiệp trong việc tìm hiểu.
Và vượt qua được rào cản kỹ thuật.
Của các thị trường này.
Tuy nhiên, nếu các doanh nghiệp hành động một cách riêng lẻ.
Thì việc vượt qua hàng rào kỹ thuật.
Của các nước phát triển sẽ rất khó khăn.
Vai trò của nhà nước, hiệp hội.
Thậm chí các công ty tư vấn là rất quan trọng.
Nhà nước và các hiệp hội ngành hàng.
Có thể nỗ lực trong việc hợp tác.
Và ký kết thỏa thuận kiểm dịch.
Trong lĩnh vực thủy sản.
Đồng thời tận dụng sự hỗ trợ từ các nước phát triển.
Trong việc thành lập các trung tâm.
Đảm bảo tiêu chuẩn vệ sinh quốc tế.
Đối với mặt hàng thủy sản.
Đào tạo đội ngũ cán bộ kiểm định.
Với các phương pháp kỹ thuật phù hợp.
Với yêu cầu của các nước phát triển.
Để hạn chế tác động tiêu cực của hàng rào kỹ thuật.
đối với thương mại quốc tế.
WTO thực thi hiệp định hàng rào kỹ thuật.
Trong thương mại.
Hiệp định TBT.
Và hiệp định áp dụng các biện pháp vệ sinh động vật.
Và thực vật.
Để phát hiện ra các điểm bất hợp lý.
Trong các biện pháp kỹ thuật của các nước khác.
Nhiều nước xây dựng hệ thống cảnh báo.
Hệ thống đối phó với hàng rào kỹ thuật.
Các nước có hệ thống cảnh báo.
Và đối phó tốt với hàng rào kỹ thuật.
Là những nước tích cực nêu quan ngại.
Tại diễn đàn của Ủy ban hàng rào kỹ thuật.
Trong thương mại của WTO.
Điển hình là EU, Mỹ, Canada, Nhật Bản.
Mexico, Trung Quốc, Hàn Quốc.
Hàn Quốc mới đây áp dụng một hệ thống đối phó.
Với hàng rào kỹ thuật của nước ngoài.
Một cách có hiệu quả.
Thông qua hình thành cái gọi là liên minh TBT.
Liên minh này liên kết 19 hiệp hội chuyên ngành.
Viện nghiên cứu thử nghiệm.
Và 5 tổ chức nghiên cứu.
Xúc tiến thương mại và đầu tư.
Chính phủ Hàn Quốc hỗ trợ thông qua các dự án.
Tối đa 200.000 usd.
Một dự án để nâng cao năng lực đối phó.
Các quan ngại thương mại của Hàn Quốc.
Được dàn xếp trong WTO.
chiếm khoảng bốn mươi
Trong 3 năm 2014 đến năm 2016.
Và số còn lại.
Được tiếp tục tham vấn song phương trực tiếp.
Với tỷ lệ giải quyết đạt trên 80.
Điều này giúp cho việc xuất khẩu.
Các mặt hàng mà Hàn Quốc quan ngại.
Được tiếp tục thuận lợi.
Do không gặp phải những rào cản phát sinh.
Bởi quy định mới của thị trường xuất khẩu.
Hàng rào kỹ thuật không chỉ đến từ nước ngoài.
Mà phát sinh ngay tại trong nước.
Khi các cơ quan quản lý quan liêu.
Không bảo đảm nguyên tắc công khai minh bạch.
Không tham vấn thực chất với các bên.
Chịu tác động trong xây dựng.
Và áp dụng các biện pháp kỹ thuật.
Không tiến hành đánh giá tác động.
Phân tích nguy cơ rủi ro một cách khoa học.
Và bài bản trước khi ban hành.
Vâng, rõ ràng là hàng rào kỹ thuật là có thật.
Và nó là khách quan.
Thậm chí nó ngày càng phức tạp hơn.
Và nếu không vượt qua hàng rào kỹ thuật.
Thì chắc chắn là doanh nghiệp sẽ phải bỏ cuộc chơi.
Hoặc là sẽ chịu thiệt thòi rất lớn.
Của cái việc phạt không theo được hợp đồng.
Thậm chí là mất thị trường tương lai.
Vậy thì từ cái phóng sự vừa rồi.
Đặc biệt là qua cái thực tiễn nghiên cứu của mình.
Xét ở góc độ kinh nghiệm thế giới.
Thì liệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Có đưa ra được một số những cái kinh nghiệm hay nào?
Mà chúng ta cần phải vận dụng vào Việt Nam.
Trong quá trình nhận diện và vượt qua các hàng rào kỹ thuật này?
Thực ra để mà vượt qua cái hàng rào kỹ thuật ấy.
Nó là cả một cái nghệ thuật.
Mà các cái.
Quản lý nhà nước.
Cũng như các cái doanh nghiệp.
Các cái hiệp hội ngành hàng.
Và bản thân những cái người tham gia vào.
Quá trình đó phải nỗ lực.
Vượt qua chính bản thân mình.
Để mà có thể vượt qua được cái hàng rào kỹ thuật này.
Với cái vị trí và vai trò.
Của cái cơ quan quản lý nhà nước.
Thì các cái thương vụ.
Các đại sứ quán.
Cũng như các cái cơ quan quản lý nhà nước.
Phải có cái thống kê.
Và cái xem xét.
Từng cái ngành hàng.
Cái mặt hàng.
Của từng cái thị trường.
Từng quốc gia.
Để xem cái mặt hàng đó.
Ở quốc gia đó.
Họ đòi hỏi những cái gì?
Về mặt dư lượng kháng sinh.
Hay về mặt bảo vệ môi trường.
Hay về mặt yêu cầu.
Bảo vệ cái người lao động.
trong quá trình sản xuất kinh doanh
Hay cái yêu cầu về mặt.
Sử dụng cái nguyên liệu tái tạo.
Để mà có được.
Một cái bức tranh.
Cụ thể, tỉ mỉ.
Cho các cái loại hàng hóa xuất khẩu.
Và đặc biệt là.
Người ta chú trọng vào.
Những cái.
Thị trường mà.
Xuất khẩu lớn.
Của một số cái mặt hàng.
Để từ đó.
Có những cái quy định.
Nó tương đối rõ ràng.
Và cụ thể.
Và nhận diện được.
Và ở đây.
Thì chúng tôi cũng nói rằng là.
Như vậy là các nước.
Người ta đã có cái việc.
Là nhận diện.
Cái thị trường.
Đặc biệt là với những cái mặt hàng lớn.
Và những cái thị trường lớn.
Để từ đó.
Giúp cho các cái doanh nghiệp.
Nắm bắt được.
Các cái hàng rào kỹ thuật.
Ở từng cái quốc gia.
cái điều thứ hai là
ngay khi các doanh nghiệp
Ngay từ cái khâu sản xuất.
Và thu hái.
Các cái sản phẩm.
Người ta đã có.
Cái hướng dẫn.
Để mà đáp ứng được.
Cái yêu cầu.
Của các quốc gia đó.
Phải không ạ?
Và cái việc này.
Nó tùy theo.
Từng cái nhà xuất khẩu.
Cái nhà xuất khẩu ấy.
Sẽ xuất khẩu vào thị trường A.
Thị trường B.
Thì anh ta sẽ có những cái yêu cầu đòi hỏi.
Ngay từ cái khâu con giống.
Cho đến cái cách thức.
Và cái cách thức khai thác.
Anh cần phải làm gì, như thế nào.
Và anh phải có.
Cái sự theo dõi quản lý.
Ngay từ khâu đầu tiên.
Để từ đó.
Người ta cần hỏi đến.
Là có cái minh chứng.
Các cái điều kiện.
Nó đáp ứng.
Nó thỏa mãn.
Để cái nhà xuất khẩu.
Có thể xuất khẩu đi được.
Cái điều thứ ba là.
Phải tận dụng.
Cái vị thế.
Mà của những cái nhà nhập khẩu.
Của các cái quốc gia đó.
Bởi vì chính các cái nhà nhập khẩu.
Của họ ấy.
Là cái người mà.
Họ ở trong.
Cái thị trường đó.
Và họ hiểu biết.
Tương đối sâu sắc.
Và đầy đủ.
Về những cái hàng rào kỹ thuật.
Của từng mặt hàng.
Mà họ nhập khẩu.
Và chính vì thế.
Cho nên họ là cái người.
Những cái yêu cầu.
Rõ ràng nhất.
Và chúng ta.
Trong các cái hợp đồng.
Giữa cái nhà xuất khẩu.
Với nhà nhập khẩu.
Phải ký với nhau.
Tương đối rõ.
Và cụ thể.
Từng cái điều kiện.
Từng cái điều khoản.
Và từ đó.
Thì cái nhà nhập khẩu.
Cái nhà xuất khẩu của chúng ta ấy.
Mới yêu cầu đặt hàng.
Các cái doanh nghiệp sản xuất.
Hoặc đánh bắt.
Và sản xuất kinh doanh.
Để từ đó.
Họ có được.
Một cái quy trình.
Nó chặt chẽ.
Theo đúng cái yêu cầu.
Và tiêu chuẩn.
Mà cái quốc gia nhập khẩu.
Họ đưa ra.
Và cái người nhập khẩu.
Họ đưa ra.
Và đây chính là cái cơ sở.
Để có thể vượt qua được.
Các cái hàng rào kỹ thuật.
Rất là cảm ơn Phó Giáo sư.
Thưa luật sư Trương Thanh Đức.
Có thể nói là góc độ luật.
Để mà đối phó hàng rào kỹ thuật.
Là rất quan trọng.
Vậy thì là luật sư.
Có thể cho.
Các doanh nghiệp biết là.
Cũng như là nhà nước.
Là cần phải làm gì?
Ở góc độ luật.
Có cái năng lực.
Vượt qua hàng rào này.
Cũng như là khi xảy ra tranh chấp.
xung quanh vấn đề hàng rào kỹ thuật
Thì cần phải làm gì?
Để có thể vượt qua.
Hiệu quả hơn.
Tôi cho rằng nó.
Có mấy cái điểm.
cộng đồng doanh nghiệp
Cũng như là cơ quan quản lý.
Phải quan tâm.
Thứ nhất là.
Không đặt quan trọng.
Về cái vấn đề thuế quan nữa rồi.
Thuế quan giờ.
Xuống rất thấp.
Đặc biệt có những trường hợp.
Chống phá giá.
Thì người ta áp đặt thôi.
Còn bình thường.
Thì bây giờ phải chuyển hướng.
Quan tâm hơn.
Đến cái hàng rào kỹ thuật.
Nó sẽ là cái vướng mắc.
Cái thứ hai là.
Phải thay đổi từ cái tư duy.
Từ cái quan điểm.
Về quản lý sản xuất.
Nếu như trước đây.
Thì gần như là.
Chúng ta nhấn mạnh là.
Quản lý chất lượng.
Cứ làm sao được chất lượng.
Tốt là được.
Thì bây giờ.
Không chỉ dừng lại chất lượng.
Phải là quản lý quy trình.
Cả quá trình.
Anh phải làm thế nào?
Đáp ứng được đúng thế nào.
Khai báo thủy sản.
Ở đâu vĩ.
Độ vĩ tuyến.
Đánh bắt ra làm sao.
Thứ ba nữa là.
Cái việc mà.
Thì đương nhiên.
Vẫn là cái cốt lõi.
Vẫn là quan trọng nhất.
Thì chúng ta.
Đã đến lúc.
Phải đặc biệt quan tâm.
Không còn như trước đây nữa.
Là sản xuất.
Chấp nhận bằng mọi giá.
một cái tiêu chuẩn việt nam
Tiêu chuẩn quốc gia.
Mà không đáp ứng được.
Thì đừng có nói gì đến.
Hội nhập quốc tế.
Đã tối thiểu.
Phải đáp ứng tốt.
Cái tiêu chuẩn quốc gia đã.
Nâng một bước.
Những hàng xuất khẩu.
Những hàng đặc biệt.
Vào thị trường khó tính.
Thì sẽ phải.
Đáp ứng được.
Thì mới có thể.
Tiêu thụ được.
Và cái cuối cùng.
Kể cả pháp lý thực tế.
Thì nó rất quan trọng.
nó không phải câu chuyện
Của một doanh nghiệp.
Của một địa phương.
Của một ngành.
Mà nó là vấn đề.
Của quốc gia.
Một anh vi phạm.
Có khi là.
Cái đất nước.
Cả một cái ngành.
Là bị ảnh hưởng.
Cấm nhập khẩu.
Bị hạn chế.
Bị thẻ vàng.
Thẻ đỏ chẳng hạn.
Cơ quan quản lý.
Thì cũng không thể nào.
Chỉ làm cái việc.
Là ban hành quy định chính sách.
Tuân thủ trong nước.
Nếu vi phạm.
Thì ta xử phạt xử lý.
Mà vấn đề.
Của thương hiệu.
Của danh dự quốc gia.
Nếu như mà.
Anh quản lý không tốt.
Không đôn đốc.
Không có biện pháp.
Để chấn chỉnh.
Để yêu cầu.
Thực hiện tốt.
Nó sẽ là lợi ích của quốc gia.
Là rất nguy hiểm.
Không dừng lại.
Luật pháp quốc tế.
Quốc gia nữa.
Mà luật pháp quốc tế.
Là chúng ta.
Sẽ vi phạm dưới dạng này.
Nhưng mà nếu.
Có tranh chấp xảy ra.
Giữa doanh nghiệp Việt.
Với doanh nghiệp nước ngoài.
cái hàng giáo kỹ thuật
mà do nước ngoài đặt ra
Doanh nghiệp nên làm gì ạ?
Nước ngoài đặt ra.
Thì chúng ta chỉ có thể kiện.
Ở các tổ chức quốc tế.
Tòa án của nước ngoài.
Chứ chúng ta sẽ không thể nào.
Tự tòa chúng ta.
Tự cơ quan quản lý chúng ta.
Giải quyết được.
Nếu như chúng ta mà đã.
rơi vào tình trạng như thế
Thì rất khó khăn.
Không đơn giản một tí nào cả.
Thế vậy để tránh.
Tránh cái chết xảy ra.
Thì theo luật sư.
tốt nhất là doanh nghiệp
Cần phải làm gì?
Thì doanh nghiệp phải.
Đáp ứng được.
Những cái tiêu chuẩn.
Yêu cầu về kỹ thuật.
Thứ hai là.
Cái quy trình.
Cái điều kiện.
Kể cả từ cái chuyện là.
Vi phạm bất cứ một cái.
Điều kiện nào đấy là.
Đều có thể dẫn đến.
Cái hậu quả.
Rất là cảm ơn.
Sự phân tích của luật sư.
Đã dành thời gian.
Có những cái phân tích.
Rất là thấu đáo.
Cho quý khán giả của chúng tôi.
Là cũng đã đưa ra những đề xuất.
Cũng rất là thiết thực.
Cho doanh nghiệp.
Xin cảm ơn hai vị.
Đã tham gia lần chương trình này.
Thưa quý vị.
Có thể nói là.
Trong cùng với công cuộc đổi mới.
Và hội nhập.
Việt Nam cũng sẽ đối diện.
Nhiều hơn.
Các hàng rào kỹ thuật.
Theo cái hướng đó.
Là ngày càng đa dạng hơn.
Phức tạp hơn.
Và không có cách gì khác hơn.
Là chúng ta phải chủ động.
Và có năng lực.
Để vượt qua các hàng rào kỹ thuật này.
Không đến từ một phía.
Và để thành công.
Thì chúng ta phải có sự nỗ lực.
Cả từ phía nhà nước.
Từ phía hiệp hội.
Từ phía doanh nghiệp.
Là trong thời gian tới.
Cùng với cái sự chỉ đạo.
Chung thống nhất.
Của chính phủ.
Và các quan chức năng.
Sẽ có những cái hoạt động.
Tích cực hơn.
Để mà hỗ trợ chúng ta.
Chủ động nhận diện.
Chủ động vượt qua.
Và vượt qua thành công.
Các hàng rào kỹ thuật.
Trong công cuộc hội nhập này.
Để khai thác những cơ hội.
Trong hội nhập.
Mà chúng ta đã đang.
Và sẽ tiếp tục đối diện.
Xin cảm ơn quý vị.
Đã đến với chương trình.
Xin cảm ơn.
Và hẹn gặp lại.
hẹn gặp lại